Chúng tôi ghi nhận được đa phần chỉ là những ánh mắt thương xót, ái ngại của người dân xung quanh.
Có lẽ bởi tâm lý không muốn tham gia vào việc gia đình của người khác.
Mọi sự giúp đỡ của người dân đều chỉ dừng ở mức độ can ngăn, hòa giải.
Cách sau này. Bởi vậy, mỗi người chúng ta cần có sự bình tĩnh, sáng suốt để giải quyết những mâu thuẫn trong gia đình, lên tiếng trước những hành vi bạo lực, giữ gìn vun đắp để gia đình luôn là nơi yêu thương, nơi mỗi người muốn gìn giữ và tìm về.